các bạn hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
Giám đốc công ty trách nhiệm hạn mỹ phẩm DA ở phường 7, thành phố Bạc Liêu.
Chuỗi lây nhiễm liên quan đến chị này đã có 5 F.
Chùm ca bệnh này nghi liên quan F88 Bạc Liêu.
Còn chùm ca bệnh tại Trung tâm Y tế Hòa Bình đã có 12 F.
Thời gian qua, giám đốc công ty trách nhiệm hạn mỹ phẩm DA có đi làm từ thiện.
Trường hợp này, cơ quan chức năng phát hiện qua sàng lọc cộng đồng, ông Thiều nói.
Theo Giám đốc Sở Y tế Bạc Liêu Bùi Quang Nam.
Chị N được phát hiện dương tính ncov ngày.
Ngày 12 tháng 9, Ubnd tỉnh Bạc Liêu có quyết định tiếp tục thực hiện giãn cách xã hội.
Theo chỉ thị 16 đến hết 19 tháng 9, đối với phường 1, 2, 3, 5, 7, 8 của thành phố Bạc Liêu.
Bốn phường còn lại của thành phố Bạc Liêu, Nhà Mát, Hiệp Thành, Vĩnh Trạch, Vĩnh Trạch Đông.
Và thị xã Giá Rai, huyện Đông Hải, Vĩnh Lợi, Hòa Bình, Hồng Dân, Phước Long.
Được áp dụng chỉ thị 15 của Thủ tướng Chính phủ từ ngày 13 đến ngày 19 tháng 9.
Tuy nhiên, trước diễn biến phức tạp của dịch covid mười chín.
Tại trung tâm y tế huyện Hòa Bình và xã Vinh Hậu, Hòa Bình.
Ông Phạm Văn Thiều ký quyết định nâng mức độ giãn cách xã hội.
Từ chỉ thị 15 lên 16 của Thủ tướng trên địa bàn huyện Hòa Bình.
Thời gian áp dụng từ 19 h ngày 13 tháng 9 cho đến khi có thông báo mới.